Tại Thái Nguyên, Công an tỉnh đã tổ chức hội nghị phát huy vai trò người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Đối với công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh năm 2023.
Theo báo cáo tại hội nghị, Thái Nguyên hiện có 401 người có uy tín theo tiêu chí chỉ thị 06 của Thủ tướng Chính phủ.
Về phát huy vai trò người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Những hạt nhân này thường xuyên tham gia tuyên truyền, vận động đồng bào dân tộc thiểu số.
Chấp hành chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước và tham gia hòa giải ở cơ sở.
Tích cực phòng ngừa, phát hiện, tố giác tội phạm, thực hiện quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Tại hội nghị, nhiều đại biểu cho rằng để phát huy hiệu quả vai trò của người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong thời gian tới, lực lượng công an cần tiếp tục chủ động tham mưu cho cấp ủy, chính quyền chỉ đạo.
Và phối hợp với các ban ngành đoàn thể các cấp thực hiện tốt phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tiếp tục tuyên truyền, vận động và giúp đỡ để người có uy tín có điều kiện phát huy vai trò của mình.
Đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Nhân dịp này, Công an tỉnh Thái Nguyên đã tặng 37 suất quà nhằm động viên những người có uy tín.
Tiêu biểu trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số năm hai nghìn mười chín.